Sở Công Thương tỉnh Lạng Sơn vừa ra thông báo tạm thời dừng tiếp nhận phương tiện.
Chở mặt hàng hoa quả tươi lên cửa khẩu đường bộ của tỉnh Lạng Sơn để xuất khẩu sang Trung Quốc.
Thời gian thực hiện từ ngày 16 tháng 2 cho đến hết ngày 25 tháng 2.
Đồng thời, tỉnh Lạng Sơn đề nghị các tỉnh thành phố có mặt hàng hoa quả tươi xuất khẩu qua địa bàn tỉnh.
Thông tin rộng rãi tới các doanh nghiệp thương nhân về việc tạm thời dừng đưa mặt hàng hoa quả tươi.
Lên khu vực các cửa khẩu biên giới đường bộ để xuất khẩu cho đến khi có thông báo mới.
Hiện tại, tổng lượng xe hàng chờ xuất khẩu tại ba khu vực cửa khẩu Hữu Nghị, Tân Thanh, Chi Ma.
Tiếp tục tăng, đạt hơn 1.600 xe, trong đó xe chở hoa quả tươi chiếm gần 85% tổng số xe chở hàng xuất khẩu.
Trong khi đó, mỗi ngày tại cửa khẩu chỉ có khoảng 70 đến 90 xe làm xong thủ tục thông quan.
Vì quy trình kiểm tra nghiêm ngặt việc phòng chống dịch COVID-19 của Trung Quốc.
Với tình hình lưu lượng hàng hóa từ các tỉnh tiếp tục đưa lên cửa khẩu, chờ xuất khẩu và năng lực thông quan như trên.
Dự báo sẽ gây ùn ứ lớn tại các bến bãi, khu vực cửa khẩu trên địa bàn, đồng thời gây thiệt hại cho người dân và doanh nghiệp.
Đặc biệt là mặt hàng hoa quả chờ trong thời gian dài sẽ.